Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đồng chí Salvador Valdes Mesa.
Nhắc lại việc Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tham dự lễ tang cấp nhà nước dành cho lãnh tụ Fidel Castro và có bài phát biểu sâu sắc tại lễ tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Đồng chí Vandes Mesa bày tỏ cảm ơn chân thành Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Vì sự chia sẻ giúp đỡ, ủng hộ trí tình trí nghĩa với Cuba trong mọi thời kỳ.
Đồng chí cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn tích cực, chủ động hợp tác với Cuba.
Trong phát triển kinh tế, thương mại, đầu tư, sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực với Cuba.
Phối hợp cùng Cuba trong các hoạt động hợp tác hữu nghị nhằm tăng cường củng cố mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.